Thưa quý vị, ngày 5 tháng 12 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Phù Cừ nhận được tin báo của Công an xã Đoàn Đào, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Về việc tại quốc lộ 38B thuộc địa phận thôn Khả Duy, xã Đoàn Đào đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa một phương tiện hiện chưa xác định với xe đạp.
Hậu quả khiến cho nạn nhân đi xe đạp tử vong. Đối tượng gây tai nạn đã điều khiển phương tiện bỏ trốn khỏi hiện trường.
Sau 2 ngày vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã làm rõ đối tượng điều khiển phương tiện gây tai nạn là Bằng Văn Thêm, trú tại huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận vào khoảng 5 giờ ngày 5 tháng 12 năm 2021, Thêm điều khiển xe đầu kéo kéo theo semi remote đến khu vực quốc lộ 38B.
Thuộc địa phận thôn Khả Duy, xã Đoàn Đào đã gây tai nạn cho một người phụ nữ điều khiển xe đạp đi cùng chiều.
Do sợ hãi, sau khi gây tai nạn, đối tượng đã điều khiển xe.

Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Cừ đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.